Tiếp tục diễn biến về phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Vào ngày 3 tháng 4, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh khẳng định.
Qua quá trình điều tra, phiên tòa đã làm sáng tỏ vụ án một cách khách quan toàn diện.
Trên cơ sở đó, Viện Kiểm sát đã thay đổi đề nghị mức hình phạt đối với 22 trong tổng số 86 bị cáo.
Theo hướng thấp hơn so với bản luận tội đã công bố vào ngày 19 tháng 3 vừa qua.
Bị cáo Trương Mỹ Lan không được nhắc tới trong đề nghị này, đồng nghĩa với việc giữ nguyên quan điểm.
Đề nghị mức án tử hình của Viện Kiểm sát. Cũng tại phiên tòa, Trương Mỹ Lan xin tòa xem xét miễn trách nhiệm hình sự.
Cho chồng, cháu gái và giảm nhẹ hình phạt cho một số bị cáo. Dù phải đối mặt với án tử nhưng bị cáo và gia đình.
Cam kết sẽ khắc phục hoàn toàn hậu quả của vụ án. Vào ngày hôm nay, 4 tháng 4, phiên tòa tiếp tục với phần.
Lời nói sau cùng của các bị cáo còn lại.